Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thông xe cây cầu bắc qua đảo Kim Cương, quận 2.
Dự án này có tổng mức đầu tư là 500 tỷ đồng.
Việc thông xe được người dân kỳ vọng là sẽ giúp hạn chế tai nạn giao thông và giảm tải cho đường Đồng Văn Cống.
Một trong những trục đường chính ra vào cảng Cát Lái hay bị ùn tắc giao thông.
Cầu được xây dựng bắc qua nhánh sông Giồng Ông Tố, có chiều dài 300 m, rộng 22 m, với thiết kế 4 làn xe lưu thông.
Đây là công trình cầu đường cấp độ 2 có tuổi thọ 100 năm.
Chủ đầu tư khu quản lý giao thông đô thị số 2 cho biết, công trình tạo kết nối giao thông từ đại lộ Mai Chí Thọ.
Khu dân cư Thạnh Mỹ Lợi vào trung tâm thành phố.
Đi ở ngoài đường thì sợ hơn, xe cộ á, này kia nó cũng nhiều nữa, thì đi nó cũng xa, xa hơn.
Có cái cầu này thì nó gần hơn.
Công việc mà đi bây giờ đi làm buổi sáng mà đi làm ngang đây rất là nhanh, rút gọn được cũng khoảng được 15 phút.
Công trình xây dựng cầu bắc qua đảo Kim Cương, quận 2.
Hoàn thành vượt tiến độ 2 tháng.
Đây là một trong nhiều công trình, dự án đã và đang được ngành giao thông thành phố Hồ Chí Minh triển khai xây dựng.
Như nút giao Mỹ Thủy, đường nối vành đai 2, nâng cấp mở rộng đường Đồng Văn Cống, vân vân.
Nhằm giảm tải, chống ùn tắc cho khu vực xung quanh cảng Cát Lái.